Chiều ngày 18 tháng 12 tại Hà Nội, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, Tạp chí Cộng sản đã tổ chức lễ ký kết chương trình phối hợp nghiên cứu lý luận và tuyên truyền giai đoạn
Theo nội dung ký kết, giai đoạn 2018-2023, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và tạp chí Cộng sản sẽ phối hợp trong công tác tuyên truyền.
Giúp cán bộ, đảng viên, công nhân, viên chức, lao động và nhân dân cả nước hiểu biết sâu sắc về vị trí, vai trò, chức năng nhiệm vụ của tổ chức Công đoàn Việt Nam.
Nâng cao hiệu quả công tác nghiên cứu lý luận, tổng kết thực tiễn về phong trào công nhân, hoạt động công đoàn.
Hai bên phối hợp tổ chức tuyên truyền sâu rộng về kết quả thực hiện nghị quyết số 20 nqtu về tiếp tục xây dựng giai cấp công nhân Việt Nam.
Thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước, tại hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 10.
quá trình triển khai thực hiện nghị quyết đại hội mười hai công đoàn việt nam nhiệm kỳ hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi ba